Giúp đề phòng biến chứng xấu mà còn nâng cao chất lượng cuộc sống của người bệnh. Và trong chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay, chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ chia sẻ cụ thể hơn tới quý vị và các bạn.
Những cách phòng ngừa cũng như phương pháp quản lý và điều trị bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính ở người già.
Bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính là một trong những căn bệnh không lây nhiễm có tỷ lệ tử vong đứng hàng thứ tư trên thế giới.
Ghi nhận tại Việt Nam cho thấy khoảng 4,2% dân số trên 40 tuổi mắc căn bệnh này.
Nguyên nhân hàng đầu của bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính là do tiếp xúc với khói thuốc lá.
Tôi có hút thuốc cách đây khoảng 3 năm.
Từ trước thì tôi phát hiện ra thấy người cơ thể mệt mỏi và khó thở.
Sau khi đó thì tôi đến bệnh viện và trực tiếp là cái khoa này và khám trực tiếp vào đây luôn.
Cũng có biết đấy, thế nhưng mà cái nghiện thuốc khó bỏ nên tôi cũng giảm dần thôi.
Giờ vẫn còn thỉnh thoảng khỏe thì mới hút được.
Ốm thì không hút được.
Khuyên mọi người cũng không nên hút thuốc.
Rất tác hại mà nó khó chịu, không giải quyết được vấn đề gì về sức khỏe.
Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi.
Thưa bác sĩ, bác sĩ có thể cho biết là bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính ở người già là một căn bệnh như thế nào?
Và căn bệnh này thì có biểu hiện ra sao ạ?
Bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính ở người cao tuổi thì phải nói là một trong các bệnh hô hấp phổ biến nhất.
Biểu hiện thì.
Cũng rất là đa dạng.
Lúc ban đầu thì có khi bệnh nhân chỉ biểu hiện bằng ho, khạc đờm.
Sau này bệnh tiến triển nặng hơn thì sẽ có xuất hiện dấu hiệu khó thở.
Khó thở thì lúc đầu cũng chỉ khó thở khi làm những việc gắng sức nặng.
Ví dụ như là chạy hoặc là lên ba bốn tầng thang gác.
Thế nhưng mà sau này thì bệnh tiến triển nữa thì cái khó thở xuất hiện ở những cái hoạt động nhẹ hơn.
Ví dụ như đi bộ đường bằng này, hoặc là leo một tầng thang đã khó thở rồi.
Và mức độ tiến triển nặng nữa thì những cái hoạt động rất là nhỏ như tắm rửa, thay quần áo, ăn cơm cũng gây khó thở.
Cái đặc điểm của khó thở là của bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính là một khi xuất hiện rồi thì nó không mất đi mà nó sẽ tiến triển ngày một tăng lên.
Vậy thưa bác sĩ, căn bệnh này thì gây ra những cái mức độ nguy hiểm như thế nào đối với người bệnh ạ?
Những cái bệnh nhân bệnh tắc nghẽn mãn tính nếu không được điều trị.
Quản lý tốt thì thông thường sẽ vào các cái đợt cấp nặng lên, dẫn đến tình trạng suy hô hấp cấp, thậm chí biến chứng nguy hiểm, đe dọa tính mạng.
Bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính thì gây nên bởi chủ yếu là cái việc tiếp xúc với khói thuốc lá, thuốc lào, cả hút thuốc chủ động là chính.
Nhưng mà hút thuốc thụ động cũng gây nên bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Hiện nay thì chúng ta đã có những phương pháp điều trị như thế nào đối với căn bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính ở người già?
Bệnh nhân sẽ được xác định mức độ bệnh, phân nhóm.
Vào các biểu hiện triệu chứng như vậy và sẽ có cái phác đồ riêng cụ thể cho từng người bệnh.
Các thuốc thì điều trị thì có thuốc để giảm triệu chứng, có các loại thuốc giãn phế quản.
Từ thuốc giãn phế quản tác dụng nhanh đến thuốc giãn phế quản tác dụng kéo dài.
Trong các thuốc giãn phế quản thì cũng có nhiều các thuốc cái cơ chế tác dụng khác nhau.
Ví dụ như những thuốc mà kháng cholinergic tác dụng kéo dài, rồi nhóm kích thích beta tác dụng kéo dài.
Rồi có những thuốc để kết hợp hai thứ đó.
Vừa kích thích beta tác dụng kéo dài, vừa kháng cholinergic.
Rồi có một số thuốc khác thì thuốc giảm viêm dạng corticoid.
Kết hợp với các thuốc giãn phế quản tác dụng kéo dài.
Và ngoài ra cũng còn một số loại thuốc khác nữa.
Vâng, một lần nữa thì xin được cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ.
Lưu ý dành cho bệnh nhân phổi tắc nghẽn mãn tính.
Cần đến khám bác sĩ chuyên khoa ngay khi phát hiện các dấu hiệu mắc bệnh.
Tuyệt đối tuân thủ phác đồ điều trị của bác sĩ.
Không tự ý bỏ thuốc, thay thuốc khi chưa có chỉ định của bác sĩ.
Bỏ thuốc lá, thuốc lào, tránh hít phải khói thuốc.
Vệ sinh nhà cửa sạch sẽ, hạn chế tiếp xúc với các loại khói, khí kích thích.
Luyện tập thể dục thể thao.
Ăn uống đầy đủ chất dinh dưỡng.
Đến đây thì thời lượng của chương trình đã hết.
Chúng tôi hy vọng rằng với những chia sẻ của các bác sĩ đến từ Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Sẽ giúp quý vị phòng ngừa cũng như có phương án chăm sóc tốt đối với người cao tuổi trong gia đình.
Không may mắc căn bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Còn bây giờ xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.